Tại Hà Nội, Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam.
Trao quyết định thành lập câu lạc bộ Đại sứ Sức khỏe Việt Nam Uicho.
Tuyên truyền các kiến thức và trải nghiệm gian luyện sức khỏe.
Nhằm giúp cộng đồng nhận thức về cuộc sống tuyệt vời nhất.
Nhờ có sở hữu một sức khỏe tốt lâu dài.
Câu lạc bộ đặt mục tiêu kết nạp đại sứ là những người có tiếng nói trong cộng đồng.
Những người có kinh nghiệm, có uy tín, có sức khỏe.
Để trở thành hình ảnh đại diện tiêu biểu, tuyên truyền các vấn đề và kiến thức sức khỏe.
Để nâng cao nhận thức của cộng đồng trên khắp 63 tỉnh thành.
Trong các lĩnh vực liên quan đến sức khỏe tinh thần, sức khỏe thể chất và sức khỏe môi trường.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ cũng giới thiệu về nền tảng hệ sinh thái ứng dụng công nghệ sức khỏe.
Nhằm lan tỏa để tạo nên những giá trị sức khỏe cộng đồng có tính nhân văn và sự thịnh vượng bền vững.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến khó lường như hiện nay.
Việc nâng cao kiến thức về sức khỏe nói chung cho mỗi người dân là hết sức cấp thiết.
Đóng vai trò then chốt trong công tác đẩy lùi dịch bệnh tại nước ta.